Trong khi tuần tra làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông cho SEA Games 31.
Tổ công tác đội cảnh sát giao thông công an huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã kịp thời phát hiện.
Và giải cứu thành công bốn mẹ con mắc kẹt trong đám cháy.
Vào khoảng 23 h 30 phút ngày 14 tháng 5, nhà của gia đình chị Trần Thị Hiền ở xã Ngũ Hùng, huyện Thanh Miện bị cháy.
Và các thành viên trong gia đình không thể tự thoát ra. Tổ công tác đã ngay lập tức phối hợp với người dân tham gia chữa cháy.
Đồng thời sử dụng than tre trực tiếp leo lên tầng 2 giải cứu thành công bốn mẹ con chị Hiền xuống đất an toàn.